Tiếp tục chương trình tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 9.
Hôm nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ.
Đã tiếp xúc cử tri hưu trí và tại quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ.
Cùng dự có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cử tri Cần Thơ đánh giá cao công tác phòng chống dịch COVID-19 thời gian qua.
Về kết quả kỳ họp thứ 9 của Quốc hội, trong đó hoan nghênh lần đầu tiên.
Quốc hội thực hiện họp trực tuyến và tập trung, đồng thời nêu ý kiến về công tác cán bộ.
Phòng chống tham nhũng, tình trạng sạt lở bờ sông khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Trong đó có Cần Thơ, về chính sách người có công miễn giảm thuế sử dụng đất nông nghiệp.
Tiêu chí xây dựng nông thôn mới, tiêu chí xác định hộ nghèo, cận nghèo.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Xử lý tình trạng sạt lở bờ sông đang là nhiệm vụ cấp bách của đồng bằng sông Cửu Long.
Nhà nước cũng đã có cơ chế hỗ trợ kinh phí cho các địa phương khắc phục hậu quả thiên tai.
Và công tác này sẽ tiếp tục được quan tâm trong thời gian tới.
Trả lời ý kiến cử tri về vụ án Hồ Duy Hải, Chủ tịch Quốc hội cho biết.
Do tính chất vụ án Hồ Duy Hải phức tạp, kéo dài nhiều năm.
Đã qua các phiên xét xử sơ thẩm, phúc thẩm và giám đốc thẩm.
Tuy nhiên, vẫn còn có nhiều ý kiến khác nhau.
Các cơ quan chức năng có trách nhiệm sẽ cùng ngồi lại xem xét, giá soát.
Và khi có kết quả sẽ thông báo lại.